Trong khuôn khổ hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị có liên quan AM 52.
Sáng nay 29 tháng 8, các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã có buổi tham vấn trực tuyến với các đối tác ngoại khối.
Bao gồm Australia và New Zealand lần thứ 25.
Tại buổi tham vấn, các bộ trưởng bày tỏ quan ngại sâu sắc đối với đại dịch COVID-19 và cho rằng đại dịch đã có tác động bất lợi.
Với cuộc sống của nhân dân và các nền kinh tế trong khu vực.
Một trong số những ngành bị ảnh hưởng nặng nề nhất là vận tải, du lịch, sản xuất, bán lẻ và các dịch vụ khác.
Cũng như sự sụp đổ của chuỗi cung ứng và các thị trường tài chính.
Các bộ trưởng nhấn mạnh sẽ kiềm chế không áp dụng các biện pháp hạn chế thương mại mới.
Bao gồm cả các biện pháp phi thuế, các tác động tiêu cực tới sự chu chuyển của các hàng hóa và dịch vụ thiết yếu.
trong quá trình chống đoạn đại dịch covid mười chín
Ngoài ra, các bộ trưởng cũng nhất trí ưu tiên áp dụng các biện pháp tạo thuận lợi cho việc phục hồi kinh tế sau đại dịch.
Với tinh thần đó, các bộ trưởng nhất trí sẽ nỗ lực ký kết hiệp định ASEP trong năm 2020.
Qua đó bày tỏ sự ủng hộ tích cực cho hệ thống thương mại đa phương và hội nhập kinh tế khu vực.
Các bộ trưởng cũng ghi nhận rằng các cuộc đàm phán đầu tiên nhằm nâng cấp hiệp định AANZFTA.
Chưa thể triển khai được vào tháng 6 năm 2020 do tình hình dịch bệnh.
Đồng thời nhất trí sẽ tiến hành cuộc họp Ủy ban hỗn hợp AANZ FTA lần thứ 12.
Và Diễn đàn Đối tác Hội nhập ASEAN CEA lần thứ 9 trong thời gian sớm nhất có thể.